Trước thực trạng bờ biển Hội An chịu tác động mạnh của sóng biển và triều cường.
Đe dọa nghiêm trọng đến các tuyến đê kè và làm sạt lở các vạt rừng dương phòng hộ ven biển.
Tỉnh Quảng Nam đã được nhà nước hỗ trợ 40 tỷ đồng để chống sạt lở khẩn cấp.
Theo thống kê, hiện tại khu vực bờ biển Hội An có hàng chục điểm sạt lở kè.
Chắn sóng và rừng phòng hộ, tập trung chủ yếu ở hai phường Cửa Đại và Cẩm An.
Việc triển khai các công trình nhằm bảo vệ khẩn cấp bờ biển Hội An được kỳ vọng.
Sẽ hạn chế được tình trạng sạt lở ngày càng phức tạp.